Theo thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 1 tháng 7 đến 6 h ngày 2 tháng 7, Việt Nam có thêm 151 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 4 ca nhập cảnh cách ly tại Khánh Hòa.
Trong nước ghi nhận 147 ca mắc mới, thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận số ca mắc mới ở mức cao với 118 ca.
Phú Yên 10 ca, Đồng Nai 5 ca, An Giang 4 ca, Long An 3 ca, Nghệ An và Đồng Tháp đều ghi nhận 2 ca.
Hà Tĩnh, Khánh Hòa và Bình Phước, mỗi địa phương ghi nhận một ca.
Có 122 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc là khu đã được phong tỏa.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 14.335 ca, trong đó có 4.473 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số ca tử vong có liên quan tới COVID-19 ở nước ta là 81 trường hợp.
số ca tử vong có liên quan tới covid mười chín ở nước ta là tám mươi một trường hợp